Báo điện tử Đại biểu Nhân dân phối hợp với Trung tâm Thông tin Tổ chức Phi Chính phủ.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam đã tổ chức tọa đàm phát triển bền vững tài nguyên nước.
Vai trò của các tổ chức xã hội.
Với tổng lượng nước mặt trung bình hàng năm khoảng 830 tỷ mét khối, Việt Nam đang bị coi là quốc gia thiếu nước.
Để giải quyết đồng bộ các vấn đề tài nguyên nước của Việt Nam, Luật Tài nguyên nước năm 2012 đã được sửa đổi.
Bổ sung toàn diện, trong đó đã thể chế hóa nhiều cơ chế, chính sách mới nhằm khai thác.
Sử dụng tổng hợp, hiệu quả, quản lý, bảo vệ nguồn nước quốc gia được tốt hơn.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng điều quan trọng là phải đánh giá được tài nguyên nước hiện có bao nhiêu.
Đang khai thác như thế nào, những vấn đề gì bất cập và khai thác sao cho bền vững.
Đồng thời cùng với chính phủ, chính quyền các địa phương, việc phát huy vai trò của các tổ chức xã hội.
Có ý nghĩa quan trọng, đóng góp vào thành công chung, là yếu tố không thể thiếu để pháp luật về tài nguyên nước đi vào cuộc sống.